Sashimi, cá hồi hun khói, trứng luộc chưa chín kỹ, nước sốt salad, các món tráng miệng làm từ trứng sống, thịt và nội tạng sống hoặc chưa chín kỹ như là bít tết, thịt đông lạnh, thịt nguội, giăm bông, xúc xích chưa nấu chín. Salmonella là loại vi khuẩn đường ruột không hình thành bào tử, chủ yếu di chuyển bằng roi quanh thân.
Nhiễm vi khuẩn Salmonella là tình trạng phổ biến và có thể xảy ra ở mọi lứa tuổi.
Bệnh xuất phát từ nhiều nguồn lây khác nhau, xuất hiện với nhiều triệu chứng khó chịu, điển hình là tiêu chảy và đau bụng.
Tình trạng này nếu không được điều trị sớm có nguy cơ sẽ dẫn tới biến chứng nguy hiểm, thậm chí là tử vong.
Do đó, việc theo dõi bệnh và liên hệ kịp thời với bác sĩ là điều thực sự quan trọng.
Để phòng ngừa ngộ độc thực phẩm ở trẻ nhỏ, cha mẹ cần lưu ý chọn nguyên liệu tươi ngon, chất lượng cao là chìa khóa để ngăn ngừa ngộ độc thực phẩm.
Khi mua thực phẩm, hãy đọc kỹ thành phần và đảm bảo được đóng gói kỹ lưỡng, đồng thời tránh mua phải thực phẩm hết hạn sử dụng.
Đối với rau quả tươi, chú ý rửa sạch để loại bỏ bụi bẩn và thuốc trừ sâu còn sót lại.
Rửa tay thường xuyên và giữ sạch sẽ khu vực nấu ăn trước khi xử lý thực phẩm cho trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ.
Sử dụng dụng cụ nấu ăn, thớt, đồ dùng sạch sẽ để tránh lây nhiễm chéo.
Bình sữa và dụng cụ cho trẻ ăn phải được vệ sinh và khử trùng thường xuyên.
Trong quá trình bảo quản và nấu nướng nguyên liệu, thực phẩm sống và thực phẩm chín cần được tách biệt nghiêm ngặt.
Thịt sống, thịt gia cầm và hải sản nên được bảo quản riêng biệt và tránh tiếp xúc với các nguyên liệu khác.
Sử dụng thớt và dao riêng cho nguyên liệu sống và chín để tránh lây nhiễm chéo.
Ngoài ra, đảm bảo thức ăn cho trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ mới biết đi được hâm nóng kỹ là điều quan trọng.
Nấu chín thức ăn sẽ giết chết vi khuẩn, ký sinh trùng và virus.
Sử dụng nhiệt kế để xác nhận thực phẩm đạt đến nhiệt độ bên trong an toàn.
Đặc biệt đối với các sản phẩm thịt và gia cầm, tránh cho trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ ăn thức ăn sống hoặc chưa nấu chín.